Chủ nhật Đỏ là chương trình hiến máu tình nguyện được tổ chức liên tục trong nhiều năm gần đây.
Thu hút được sự ủng hộ và chung tay của đông đảo các tầng lớp của xã hội.
Đồng thời góp phần tô đậm thêm truyền thống thương người như thể thương thân của dân tộc Việt Nam.
Theo dự kiến, trong ngày hôm nay, chương trình sẽ được diễn ra tại 11 tỉnh thành trong cả nước.
Thu hút hàng chục nghìn đơn vị máu trong điều trị.
Chủ nhật đỏ đã thu hút đông đảo người dân thuộc nhiều độ tuổi, nhiều vùng miền, nhiều ngành nghề.
Trong đó chủ lực là lực lượng thanh niên tham gia hiến máu tình nguyện.
Chủ nhật đỏ không chỉ được tổ chức tại các thành phố lớn mà được tổ chức và hưởng ứng.
Tại nhiều các tỉnh thành trong cả nước, đã có hàng chục triệu lượt người tham gia hiến máu.
Năm 2019 vừa qua, cả nước tiếp nhận được hơn 1,3 triệu đơn vị máu.
Đáp ứng được hơn 70% nhu cầu máu cho điều trị.